Trong khi nhiều gia đình lo lắng hoang mang tìm cách mua đồ tích trữ vì lo ngại dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Thì nhiều gia đình khác lại bình tĩnh hơn.
Thay vì đổ xô đi mua đồ tích trữ, họ dành thời gian ở nhà hướng dẫn các con các cách phòng chống dịch.
Như rửa tay đúng cách, cách dùng khẩu trang hay hạn chế tới những nơi đông người.
Không phải bởi họ thờ ơ hay chủ quan, mà bởi họ tin tưởng vào lực lượng y tế.
Cũng như các công tác chuẩn bị ứng phó với dịch bệnh của các cơ quan chức năng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vào những ngày này khi nhiều gia đình đang hoang mang, lo lắng đi mua sắm.
Tích chữ thực phẩm và các đồ dùng thiết yếu thì chị Nguyễn Thúy Liên và gia đình lại khác.
Hạn chế đến các nơi đông người, đặc biệt là không chen chúc vào các siêu thị, chợ lớn.
Những lúc có thời gian, vợ chồng chị lại tranh thủ dạy con cách đeo khẩu trang.
Hay cách rửa tay đúng để phòng chống dịch.
Cũng như nhiều người khác, gia đình chị cũng lo lắng khi nghe tin dịch bệnh xuất hiện ở Hà Nội.
Thế nhưng lo lắng không.
Đồng nghĩa với việc hoang mang, mất bình tĩnh. Các cái thông tin ở lan truyền trên mạng xã hội cũng như những thông tin bên ngoài lề, nó có rất nhiều thông tin không chính thống và tâm lý chung của mọi người thì cũng khá là hoảng loạn khi mà Hà Nội có ca đầu tiên, nhưng mà tôi nghĩ là dù có tâm lý hoảng loạn đến đâu.
Bình tĩnh thì chúng ta mới tìm ra hướng giải quyết tốt nhất. Bình tĩnh để có hướng giải quyết tốt nhất.
Tin tưởng vào các lực lượng y tế, cơ quan chức năng.
Cũng là cách mà nhiều người dân thủ đô lựa chọn để chung tay đẩy.
Các chuyên gia y tế cho biết, phác đồ điều trị bệnh của Việt Nam tiệm cận với thế giới.
Cho nên, chúng ta đã, đang và sẽ từng bước kiểm soát được dịch bệnh.
Trong thời gian này, người dân cần bình tĩnh, tuân thủ các hướng dẫn về y tế.
Không hoang mang theo các thông tin thiếu chính xác.
Không nhất thiết phải tích trữ lương thực, thực phẩm, đồ dùng.
Thay vào đó, mỗi người dân hãy tích cực.
Chủ động trong việc phòng chống dịch bệnh cho bản thân.
Gia đình và cộng đồng chung tay cùng lực lượng chức năng kiểm soát, đẩy lùi dịch bệnh.